Thủ tướng Pháp Edouard Philippe do ông Macron chỉ định đã tuyên bố chiến thắng. Theo ông Philippe, các cử tri đã gửi đi một thông điệp rõ ràng tại vòng 1 cuộc bầu cử Hạ viện Pháp rằng họ muốn một quốc hội với diện mạo mới. Thủ tướng Anh Theresa May vừa tiến hành cải tổ hầu hết các vị trí chủ chốt trong chính phủ.
Quyết định này được đưa ra sau khi hai cố vấn hàng đầu của bà là hai đồng chánh văn phòng nội các đều tuyên bố từ chức.
Thông báo của văn phòng Thủ tướng Anh cho biết, những vị trí thay đổi bao gồm Bộ trưởng Phát triển Quốc tế, Giao thông, Y tế, Bộ trưởng phụ trách xứ Wales, Bộ trưởng Cộng đồng, Tư pháp, Giáo dục, Thương mại.
Động thái này được kỳ vọng sẽ giúp bà May gánh vác được các trọng trách quan trọng.
Bao gồm cả tiến trình đàm phán về việc rời khỏi Liên minh châu Âu hay còn gọi là Brexit theo đúng kế hoạch.
Thủ tướng May khẳng định quyết định cải tổ nội các được đưa ra trong thời điểm quan trọng của đất nước, khi mà người dân cần đến sự ổn định và chắc chắn từ chính phủ.
Nội các mới sẽ tiếp tục công việc với quá trình thương thảo về Brexit dự kiến sẽ khởi động trong một tuần nữa.
Cũng như giải quyết một số vấn đề xã hội hiện nay như sức khỏe tinh thần, giáo dục cho giới trẻ hay khủng hoảng nhà ở.
Lo ngại về nguy cơ thiếu hụt nguồn cung lương thực từ các nước Ả Rập liên quan tới cuộc khủng hoảng ngoại giao tại vùng Vịnh.
Các quan chức Qatar đang xúc tiến tìm kiếm các đối tác mới nhằm bảo đảm lương thực và cung cấp nước sạch.
Tại một nhà máy sản xuất thịt ở thủ đô Doha, các công nhân phải tăng ca để tăng gấp đôi sản lượng của nhà máy lên 40 tấn mỗi ngày.
Với các sản phẩm thịt gà, bò và thịt cừu.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp trong nước cũng phải tăng cường sản xuất để đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Các nguồn nhập khẩu nguyên liệu mới cũng sẽ được tính đến.
Chúng tôi sẽ bắt đầu nhập khẩu nguyên liệu thô từ Azerbaijan, Uzbekistan, Ukraine, Romania và Bulgaria.
Chúng tôi phải thích ứng với hoàn cảnh hiện tại.
Trên thực tế, chúng tôi sẽ có thêm nhiều thỏa thuận với các nước khác trong tuần này.
Trước cuộc khủng hoảng ngoại giao với bốn nước vùng vịnh, Qatar nhập khẩu tới 80% lương thực từ các nước láng giềng.
Kể từ khi Qatar bị phong tỏa, Iran đã điều động 4 máy bay chở thực phẩm, đồng.
Thời cung cấp 100 tấn hoa quả và rau xanh cho Qatar. Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte tuyên bố không tìm kiếm sự hỗ trợ từ Mỹ trong nỗ lực giải phóng thành phố miền Nam Marawi.
Tuyên bố được ông Duterte đưa ra sau khi Mỹ thông báo đang hỗ trợ kỹ thuật theo đề nghị của chính phủ Philippines trong cuộc chiến tại Marawi.
Việc lực lượng đặc nhiệm Mỹ hỗ trợ quân đội Philippines diễn ra sau nhiều tháng căng thẳng giữa hai nước.
Trong khi đó, Tổng thống Duterte.
Từng tuyên bố ông muốn Mỹ rút hết quân về nước.
Phát biểu sau khi tới thăm các binh sĩ bị thương khi chiến đấu chống phiến quân Hồi giáo cực đoan tại Marawi.
Ông Duterte tuyên bố giao toàn quyền cho Bộ Quốc phòng giải quyết tình hình Marawi, đồng thời phủ nhận việc đề nghị Mỹ giúp đỡ.
Theo phát ngôn viên quân đội Philippines, lực lượng đặc nhiệm của Mỹ chỉ hỗ trợ về mặt kỹ thuật, chứ không trực tiếp chiến đấu chống lại phiến quân. Golyano.
Quyết định của Mỹ rút khỏi Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu đã gây sự chia rẽ giữa Mỹ và các đối tác.
Của Washington trong ngày làm việc đầu tiên tại Hội nghị Bộ trưởng Môi trường nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu G7.
Theo Liên Hợp Quốc và Quỹ Quốc tế Bảo vệ Thiên nhiên, châu Âu, Trung Quốc và Ấn Độ sẽ đi đầu trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Phát biểu sau ngày họp đầu tiên, ông Gianluca Galletti, Bộ trưởng Môi trường Italia cho biết những khác biệt giữa Mỹ và các nước còn lại trong G7.
Về Hiệp định Paris vẫn tồn tại và chiều hướng này khó có thể đảo chiều.
Các nhà lãnh đạo Đức, Pháp và Italia thì nhấn mạnh.
Hiệp định Paris là không thể đảo ngược và tái thương lượng.
Người đứng đầu chương trình môi trường của Liên Hợp Quốc Eric Solheim tuyên bố 6 quốc gia G7 trừ Mỹ đều thể hiện quyết tâm đối phó với biến đổi khí hậu.
Bất chấp những gì đang diễn ra ở Nhà Trắng.
Trong khi đó, quan chức Liên Hợp Quốc phụ trách thực thi Hiệp định Paris Patricia Espinosa.
Nhận định quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump rút khỏi thỏa thuận khí hậu toàn cầu sẽ không tạo ra sự khác biệt.
Hơn 70% công ty Trung Quốc trong đợt kiểm tra mới đây đã không đạt.
Các tiêu chuẩn môi trường về khí thải của nước này.
Kết quả được đưa ra sau 2 tháng kiểm tra tại 28 thành phố trong khu vực Bắc Kinh, Thiên Tân, Hà Bắc và các khu vực lân cận.
Quá trình thanh tra đã phát hiện 13.785 công ty, chiếm 70,6% tổng số được kiểm tra vi phạm các tiêu chuẩn với các vấn đề khác nhau.
Từ việc phát thải quá mức đến trang bị các thiết bị kiểm soát ô nhiễm kém chất lượng.
Trong số này, có hơn 4.700 công ty bị phát hiện đặt địa điểm trái phép.
Thiếu các giấy chứng nhận liên quan và không đáp ứng các tiêu chuẩn khí thải.
Bộ Môi trường Trung Quốc đã yêu cầu chính quyền địa phương tiếp tục điều tra công ty vi phạm và khắc phục các vấn đề về môi trường.
Theo báo cáo của Rand Corporation, Trung Quốc hiện là nước phát thải khí nhà kính lớn nhất thế giới.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.